Thưa quý vị khán giả, trong năm 2017, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, công tác đối ngoại của Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật về mọi mặt, được lãnh đạo cấp cao, nhân dân và bạn bè quốc tế đánh giá cao. In 2017, under the leadership of the Communist Party, state, and especially through the close cooperation between agencies, Vietnam's foreign affairs work has achieved many outstanding achievements in all aspects, which have been appreciated by high-ranking leaders, people.
International friends. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ và lắng nghe câu chuyện về một số hoạt động ngoại giao thông qua chia sẻ của bà Lê Thị Thu Hằng, người phát ngôn Bộ Ngoại giao. Vietnam Stories on today's show will feature an interesting talk with Foreign Ministry spokesperson.
Stories on our diplomatic activities. Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện, là những chia sẻ của một người con.
Đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Far From Home will share.
Stories of the Vietnamese community living far away from the motherland. Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của du học sinh Việt Nam tại các quốc gia trên thế giới gửi tới người thân và gia đình.
And mail featuring messages sent by Vietnamese students who are studying in countries around the world to.
Their relatives and families at home will be the end of our show today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý ngay sau đây. Here are some of the important events that made the headlines.
Over the past week. Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu Quốc hội nước Cộng hòa Hồi giáo Iran do ngài Ali Anderser Larijani, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu, thăm chính thức Việt Nam từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 4 năm 2018.
Tiếp đoàn tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Anderser Larijani sang thăm Việt Nam.
Tổng Bí thư chúc mừng thành công của nhân dân Iran trong việc ổn định chính trị, phát triển kinh tế, xã hội và tăng cường vị thế của Iran trong khu vực và trên thế giới.
Vui mừng vì quan hệ Việt Nam Iran không ngừng củng cố và phát triển.
Trong buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Hồi giáo Iran, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam.
Trong cuộc hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, hai bên cho rằng kim ngạch thương mại hai chiều năm 2017 tuy đạt 164,6 triệu đô la Mỹ, tăng 41% so với năm 2016, nhưng chưa phản ánh đúng tiềm năng to lớn giữa hai nước.
Do vậy, hai bên nhất trí phối hợp chặt chẽ, thúc đẩy các biện pháp đưa kim ngạch song phương lên 2 tỷ đô la Mỹ và sớm có đường bay thẳng giữa hai quốc gia.
Chủ tịch Quốc hội Iran Ali Anderson Larijani khẳng định Iran sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực hóa dầu.
Khai khoáng, du lịch, hàng không, dược phẩm, an ninh, quốc phòng, ngân hàng.
Chủ tịch Quốc hội Iran Ali Anderson Larijani chân thành cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Ông cũng bày tỏ sự ngưỡng mộ sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam trong đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Iran đánh giá cao những thành tiệu cũng như vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới, đồng thời tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam sẽ giành được thắng lợi to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Chiều ngày 17 tháng 4 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp bà Retno Marsudi, Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Chào mừng Bộ trưởng Retno Marsudi thăm Việt Nam và cùng Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Đồng chủ trì kỳ họp.
Thứ ba, Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng về kết quả tốt đẹp của kỳ họp.
Cho rằng điều đó góp phần tích cực củng cố thêm mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng đi vào thực chất và hiệu quả.
Bộ trưởng Retno Marsudi cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và vui mừng thông báo về kết quả tốt đẹp của kỳ họp lần thứ ba.
Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Kết quả này góp phần thúc đẩy quan hệ tốt đẹp hai nước ngày càng được củng cố, thắt chặt và hiệu quả hơn nữa.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Phó Thủ hiến Bộ trưởng Kinh tế, Giao thông và Nông nghiệp bang Rheinland-Pfalz, Cộng hòa Liên bang Đức Vi Vai Sinh.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng.
Thủ tướng đánh giá rất cao các bang của Đức đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Đức làm ăn thành công tại Việt Nam.
Bộ trưởng Vi Vai Sinh cho biết, thành phần đoàn lần này sang Việt Nam có rất nhiều doanh nghiệp bang và được đón chào nồng nhiệt.
Bang mong muốn đẩy mạnh hợp tác không chỉ về kinh tế mà cả văn hóa, giáo dục với Việt Nam.
Ông tin tưởng rằng bang Rheinland-Pfalz đã tìm ra hướng đi hợp tác đúng đắn với Việt Nam và hy vọng quan hệ này tiếp tục gặt hái thành công trong thời gian tới.
Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Cố vấn Nhà nước, Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar Aung San Suu Kyi.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Myanmar bắt đầu thăm chính thức Việt Nam.
Chiều ngày 19 tháng 4, tại Phủ Chủ tịch đã diễn ra lễ đón long trọng cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Thủ tướng nhiệt liệt chào mừng bà Aung San Suu Kyi thăm chính thức Việt Nam, chúc mừng những thành tựu chính phủ Myanmar đã đạt được.
Khẳng định ủng hộ Myanmar trong tiến trình hòa hợp, hòa giải dân tộc cũng như trong công cuộc xây dựng thành công đất nước Myanmar hòa bình, ổn định và phát triển.
Bà cố vấn đánh giá cao những chia sẻ của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc về kinh nghiệm đổi mới và hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Và cho rằng Myanmar sẽ xây dựng các chính sách thương mại, đầu tư và tạo môi trường thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có doanh nghiệp Việt Nam.
Cuộc hội đàm đã diễn ra trong bầu không khí thân mật và hiểu biết lẫn nhau.
Cố vấn nhà nước Myanmar chân thành cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, thân tình và trân trọng.
Mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Myanmar vào thời gian thuận tiện.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi đã chứng kiến lễ ký hai văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Gồm biên bản ghi nhớ về hợp tác.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông và công nghệ thông tin và biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực thông tin.
Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu thăm và làm việc tại Trung Quốc từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Tại buổi tiếp, ông Vương Kỳ Sơn.
Bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Mong muốn hai bên tiếp tục thúc đẩy kết nối chiến lược, đẩy mạnh giao lưu nhân văn, kiểm soát tốt bất đồng nhằm thúc đẩy quan hệ hai đảng.
Hai nước phát triển ổn định trong thời gian tới.
Về phần mình, ông Nguyễn Văn Bình đã chúc mừng và đánh giá cao thành công tốt đẹp của kỳ họp lần thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc.
Và Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc khóa 13.
Chúc mừng ông Vương Kỳ Sơn mới được bầu làm Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc với Tổng Bí thư Tập Cận Bình là hạt nhân.
Nhân dân Trung Quốc nhất định sẽ thực hiện thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ do Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc đề ra.
Khán giả, quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và ngay sau đây xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Chuyện Việt Nam để cùng lắng nghe những chia sẻ của bà Lê Thị Thu Hằng, người phát ngôn Bộ Ngoại giao. That is the end of the notable news stories from the past week. Vietnam stories will now begin. Let's meet Foreign Ministry spokesperson Lê Thị Thu Hằng and listen to her interview.
Bà Lê Thị Thu Hằng, sinh năm 1972, tốt nghiệp thạc sĩ về truyền thông quốc tế và ngoại giao năm 2015 tại Đại học Đông Anglia, Học viện Ngoại giao London.
Từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 7 năm 2015, bà là Phó Đại sứ Việt Nam tại Anh Quốc.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 4 năm 2017, bà là Vụ trưởng Vụ Thông tin và Văn hóa Ủy ban Người Việt Nam ở nước ngoài. Từ tháng 4 năm 2017 đến nay, bà là Vụ trưởng Vụ Thông tin Báo chí và là người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam. Đầu tiên xin được chân thành cảm ơn người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị.
từ tháng bốn năm hai nghìn mười bảy đến nay bà là vụ trưởng vụ thông tin báo chí và là người phát ngôn bộ ngoại giao việt nam

Thực ra cái công việc của người phát ngôn ấy thì có thể nói là sẽ có rất nhiều yếu tố bất ngờ, và các yếu tố bất ngờ thì thường là từ câu hỏi của các phóng viên.
Tôi có thể kể một cái câu chuyện rất là thú vị như thế này.
Thông thường thì người phát ngôn của Bộ Ngoại giao thì chỉ trả lời những vấn đề liên quan đến chính trị, đối ngoại.
Tất nhiên tôi sẽ phải trả lời những câu hỏi liên quan đến cả an ninh, quốc phòng, phát triển kinh tế, xã hội, v.v.
Thế nhưng mà có một lần thì tôi.
Nhận được câu hỏi của phóng viên Reuters, tức là trong cuộc họp báo thường kỳ của tôi.
Thì phóng viên Reuters của Anh đấy chị hỏi là.
Hôm nay thì Đài Loan vừa thông qua một cái dự luật là công nhận hôn nhân đồng giới.
Thế thì người phát ngôn nêu cái quan điểm của bà như thế nào?
Cái này thì hoàn toàn là không nằm trong dự tính của tôi.
Chưa bao giờ tôi nghĩ đến là sẽ có một cái câu hỏi như vậy.
Nhưng mà đã đứng ở.
Trên cái bục của người phát ngôn Bộ Ngoại giao thì bạn không phải là không có quyền.
Nhưng mà một trong những cái hạn chế của người phát ngôn tức là không được nói không hay là không bình luận.
Và tôi sẽ phải trả lời.
Và lúc đó thì tôi nói là tôi xin phép được trả lời không phải với tư cách của người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Xuất phát từ quan điểm cá nhân thì tôi xin trả lời là đây là một cái vấn đề xã hội mà.
Phổ biến ở nhiều nước và riêng ở Việt Nam thì dư luận, cái nhìn của xã hội về vấn đề này nó ngày một rộng rãi hơn.
Tức là vì các bạn biết rồi, luật của Việt Nam chưa công nhận cái chuyện hôn nhân đồng giới.
Nhưng đúng là xã hội chúng ta thì càng ngày có cái nhìn cởi mở hơn về cái câu chuyện như vậy.
Nhưng mà nếu mà người phát ngôn mà lại nói là ủng hộ hay không ủng hộ thì cũng không được.
Là một tình huống hết sức là bất ngờ ngoài kịch bản mà chúng ta dự tính.
Vậy thì cũng xin được hỏi bà là trong quá trình.
Mà bà là người phát ngôn của Bộ Ngoại giao thì bà có những cái thuận lợi hay là khó khăn gì?
Tôi nghĩ là ta nên nói là thách thức và thuận lợi thì nó chính xác hơn.
Trước tiên thì tôi nói về thuận lợi.
Tôi nghĩ là thuận lợi đối với cá nhân tôi ấy, thì đấy là cả một cái quá trình gắn bó với cái công tác báo chí nước ngoài.
Hay nói cách khác là gắn bó cái vụ thông tin báo chí Bộ Ngoại giao khá là lâu.
Từ khi tôi bắt đầu đi làm công tác tại Bộ Ngoại giao.
và thuận lợi thứ hai nữa
Thứ hai nữa là khi mà tôi đảm nhận cái nhiệm vụ này thì thực sự là tôi có một cái sự ủng hộ, có thể nói là cả động viên nữa của rất là nhiều người.
Của cấp trên, của đồng nghiệp và đặc biệt là của những người đi trước.
Tôi nghĩ đấy là những cái thuận lợi lớn nhất đối với tôi ở công việc này.
Thế còn thách thức cái trước tiên ấy, đấy là thứ nhất là cái tình hình thế giới.
Tình hình thế giới nó chuyển biến nhanh vô cùng và đầy bất ngờ.
Ví dụ như trước đây chẳng hạn, châu Âu luôn luôn.
Được coi là một cái nơi rất là yên bình.
Thụy Điển là một cái quốc gia có thể nói là yên bình nhất thế giới.
Thế nhưng mà châu Âu ngày nay đang phải đối phó với khủng bố.
Có ai có thể ngờ được là khủng bố có thể xảy ra ở London, ở gần tháp Big Ben.
Hay là ở Thụy Điển, Phần Lan.
Cái thứ hai nữa là đấy là thời đại của thông tin.
Có thể nói đây là một cái thách thức lớn nhất đối với tất cả chúng ta.
Và trong cái thách thức đó.
Thì có cả cơ hội. Làm thế nào để tận dụng được những cái cơ hội đó.
Cơ hội của thông tin đem lại.
Khi mà nhắc tới nhà ngoại giao thì rất nhiều người nghĩ ngay đến có một cái gì đó lễ nghi, xa cách.
Thậm chí là có phần khách sáo.
Thế nhưng mà tôi thấy là trong cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Hay cũng như là những lần mà được tiếp xúc với người phát ngôn.
Ở những buổi họp báo này.
Hoặc là những hội nghị Bộ Ngoại giao.
Thì tôi nghĩ là tôi có suy nghĩ.
Hoàn toàn khác.
Bà là một người khá là cởi mở.
Vậy thì phải chăng đây là một chiến lược ngoại giao mới?
Thực ra ấy, bạn có những cái nhận xét khá thú vị về nghề ngoại giao.
Tôi cũng tặng thêm một số các cái nhận xét khác.
Cũng thú vị không kém về nghề ngoại giao.
Ví dụ chẳng hạn như là người ta nói là nếu như nhà ngoại giao nói có.
Có nghĩa là có thể.
Nhà ngoại giao nói có thể.
Có nghĩa là không.
Và nếu như nói không thì không phải là nhà ngoại giao.
Thế hoặc là người ta nói là nhà ngoại giao ấy có khi nghĩ hai lần trước khi chả nói gì cả.
Đấy là cái sự cẩn trọng.
Thì một vài cái những cái người ta nhận xét, những cái người nổi tiếng đấy nhận xét về nghề ngoại giao.
Trong nghề ngoại giao ấy thì tôi nghĩ cái phẩm chất quan trọng nhất ấy.
Đấy là cái sự bặt thiệp với mọi người.
Hay nói là đi ngoại giao mà.
Thế cho nên tôi nghĩ là không.
Đấy không phải là một cái khái niệm mới hay một cái chiến lược, mà tôi nghĩ phần lớn các nhà ngoại giao là những cái người rất là bật thiệp, ưa giao tiếp và tôi nghĩ là cũng rất là cởi mở.
Cá nhân tôi là tôi luôn luôn cởi mở với mọi người.
Đấy, chắc là bạn vẫn còn nhớ là trong những cái hội nghị hoặc hội thảo có hàng trăm phóng viên dự chẳng hạn.
Thế và tôi cũng nói là đây là số điện thoại di động của tôi.
Tôi cung cấp số điện thoại di động của tôi.
Tôi vẫn nhớ có một biên tập viên khá là nổi tiếng sau khi.
Sau cái cuộc họp đấy, xong cuộc gặp họp hội thảo đấy thì ra hỏi tôi là: "Chị Hằng ơi, chị có mấy số điện thoại?"
Thế tôi bảo không, sao lại chị không, chị có mỗi một số này thôi.
Bảo à, tại vì em hỏi chị thế là bởi vì em thấy chị công bố số điện thoại như thế thì chị làm sao mà trả lời hết được các cái cuộc điện thoại mà không.
Chị chỉ có một số và máy điện thoại của chị luôn mở.
Nếu như chị không nghe mà nhắn tin thì chị chắc chắn sẽ trả lời lại mọi người.
Đấy là cái cách của tôi.
Trong thời gian tới, bà có những cái kế hoạch cụ thể nào?
Để có thể quảng bá hình ảnh của Việt Nam mình tốt hơn?
Tôi nghĩ là cái thông tin đối ngoại ngày nay thì phải hướng đến cái việc xây dựng.
Trước tiên là phải xây dựng cái hình ảnh.
Xây dựng được một cái thông điệp rồi mới tính đến cái chiến lược quảng cáo, quảng bá hình ảnh ra nước ngoài.
Malaysia có thông điệp rõ ràng.
Hàn Quốc có thông điệp rõ ràng.
Các nước châu Âu cũng vậy, có thông điệp rõ ràng.
Và sau đó thì họ đẩy mạnh cái quảng cáo đó.
Thì đối với Việt Nam chúng ta thì tôi nghĩ là chúng ta đang trên con đường để tìm ra được một cái thông điệp đối với thế giới.
Mà nó nhằm vào việc là quảng bá hình ảnh một cái đất nước Việt Nam đang phát triển, đang hội nhập, giàu tiềm năng.
Có một cái lịch sử hết sức hùng tráng.
Có một nền văn hóa đầy bản sắc.
Và phải nói là có một cái tiềm năng thiên nhiên vô cùng tự hào.
Cũng phải chia sẻ với bạn cái chủ đề xây dựng và quảng bá hình ảnh quốc gia cho Việt Nam cũng là cái chủ đề tôi lựa chọn trong cái luận văn tốt nghiệp thạc sĩ của tôi.
Và các thầy của tôi đã đánh giá cái kết quả đó là một cái kết quả rất là xuất sắc.
Vâng, quả là những chia sẻ hết sức là thú vị.
Thưa.

Chương trình của chúng ta ngày hôm nay thì cũng có sự tham dự của các bạn sinh viên đến từ rất là nhiều trường đại học trong cả nước.
Và chắc hẳn là bây giờ thì các bạn sẽ có những câu hỏi dành cho người phát ngôn của Bộ Ngoại giao.
Em xin chào người phát ngôn.
Em tên là Lê Thị Thu Phương và em là sinh viên đến từ trường Học viện Ngoại giao ạ.
Em có một câu hỏi là từ những kinh nghiệm của người đi trước thì người phát ngôn có thể chia sẻ cho em những yếu tố cần thiết để trở thành một người phát ngôn của Bộ Ngoại giao.
Và liệu những sinh viên như chúng em thì có thể trở thành một người phát ngôn không ạ?
Em xin cảm ơn ạ.
Một câu hỏi rất là thú vị.
Chắc là cái câu hỏi này mà hai mươi mấy năm trước ấy, tôi cũng tự đặt ra cho mình.
Tôi nghĩ là để trở thành người phát ngôn ấy thì trước hết ấy, như tôi nói lúc đầu ấy, đôi khi là bạn chọn nghề nghiệp.
Nhưng cũng có những lúc là nghề nghiệp chọn bạn.
Nó cũng là một cái cơ duyên.
Thế nhưng mà nếu mà bạn có.
Ước mơ, có hoài bão để được trở thành một người phát ngôn thì tôi nghĩ là.
Thứ nhất là những cái.
Hiện nay bạn đang học tập, bạn đang tích lũy là những cái vô cùng quan trọng khi trở thành một người phát ngôn sau này.
Tôi không nói là người phát ngôn cần phải biết tuốt.
Nhưng mà biết càng nhiều càng tốt.
Vì cái quá trình tích lũy là một quá trình.
Nó cần cả một quá trình.
Chứ không thể trong một ngày, một tháng hay một năm bạn có thể tích lũy được.
Kiến thức và kinh nghiệm.
Thứ nhất là kiến thức cơ bản.
Thứ hai là những cái kiến thức chuyên môn.
Kiến thức chuyên môn bạn sẽ được đào tạo.
Bạn sẽ được đào tạo có thể là trong một cách bài bản chính quy.
Nhưng cũng có thể là ở.
Gọi là on the job training.
Tức là trong công việc.
Bạn quan sát, bạn tích lũy, bạn thấy hay dở và bạn tự.
Đào tạo, tự bồi dưỡng cho mình.
Tôi không phải là nói một cái gì quá xa xôi nhưng mà.
Ít nhất ấy,
Mỗi một người phát ngôn sẽ có một cái phong cách.
Mà cái đấy là của bạn, của riêng bạn.
Và một cái việc nữa.
Có một cái sự đam mê.
Cái này tôi nghĩ là công việc nào thì cũng cần phải có một sự đam mê.
Cái việc để trở thành.
Một người phát ngôn.
Cho Bộ Ngoại giao.
Gọi là một.
Như trong tiếng Nga người ta dịch ra là đại diện chính thức cơ.
Của Bộ Ngoại giao ấy.
Cái này nó cần.
Đam mê nó còn cần phải nhiều hơn nữa.
Bởi vì sao?
Bởi vì bạn sẽ phải vượt qua rất nhiều.
Như lúc đầu.
Tôi đã trao đổi với cả biên tập viên ấy.
Trở ngại về mặt tâm lý.
Yêu ghét, khen chê.
Bởi vì bạn sẽ phải đứng trước những cái áp lực.
Của công chúng.
Đứng trước áp lực của xã hội.
Thậm chí là đối với nhiều người.
Áp lực của cả gia đình nữa.
Bởi vì thời gian.
Cái việc mà suốt ngày phải.
Theo dõi tin tức, giải quyết công việc.
Công việc nó đến bất kỳ.
Bởi vì như tôi nói.
Bây giờ thông tin nó không có biên giới.
Không còn thời gian nữa.
Cho nên là thông tin có thể đến với bạn bất kỳ lúc nào.
Và bạn phải xử lý.
Thì tôi muốn chia sẻ với bạn như vậy.
Con người phải biết ước mơ.
Con người phải có hoài bão.
Và phải phấn đấu để đạt được điều đó.
Bà đã nghĩ đến cái chuyện mà.
Sau này sẽ nuôi dưỡng cái ước mơ.
Để trở thành người phát ngôn như thế nào chưa ạ?
Hay là lại một lần nữa là nghề nghiệp?
Tôi nghĩ là.
Có lẽ là đối với tôi ấy,
Thì là nghề nghiệp chọn tôi nhiều hơn.
Khi tôi ra trường ấy.
Là cái thời kỳ mà đất nước ta vừa mới.
Được bỏ cấm vận.
Và lúc đó có rất nhiều.
Sự lựa chọn về nghề nghiệp.
Thế nhưng cơ duyên thì lại đến với tôi.
Là làm việc cho.
Hãng truyền hình Nhật Bản NHK.
Và sau đó thì.
Có một cái kỳ thi tuyển vào Bộ Ngoại giao.
Và tôi quyết định là.
Có thể nói đấy là một quyết định vô cùng khó khăn.
Có thể nói bây giờ các bạn không.
Không chia sẻ được.
Nhưng mà vào cái thời điểm của 23, 24 năm trước ấy.
Là đấy là một cái quyết định.
Vô cùng khó khăn.
Vì các bạn biết là.
Làm việc trong một môi trường nước ngoài.
Của Nhật Bản chẳng hạn. Bạn.
Có đầy đủ các cái điều kiện tốt nhất.
Để làm việc.
Thứ hai nữa là cái.
Gọi là cái mức lương.
Nó khác hẳn nhau.
Và khi mà phải quyết định là.
Từ bỏ môi trường làm việc cho nước ngoài.
Với một cái mức thù lao.
Nhiều người mơ ước.
Để trở thành công chức của Bộ Ngoại giao.
Đấy cũng phải nói là một cái.
Quyết định khá là khó khăn.
Trong cái thời buổi kinh tế lúc bấy giờ.
Nó không được như bây giờ đâu.
Thế nhưng mà có lẽ lúc đấy cái.
Trong tôi cũng có những cái mơ ước.
Được trở thành.
Một nhà ngoại giao.
Lúc đấy mới nghĩ là mình là trở thành nhà ngoại giao đã.
Và cái ước mơ đó thì nó thôi thúc tôi.
Đi đến cái quyết định cuối cùng.
Và gắn bó với cả cái sự nghiệp ngoại giao.
Còn bạn sinh viên nào?
Muốn đặt câu hỏi cho người phát ngôn.
Xin mời em.
Xin chào người phát ngôn.
Chị có thể về trang phục.
Chị có thể chia sẻ về.
Những bộ trang phục chị thích và thường sử dụng được không ạ?
Đúng là nói đến phụ nữ là.
Thế nào cũng sẽ hỏi những câu hỏi liên quan đến.
Trang điểm và trang phục.
Thực sự là.
Trong công việc ấy.
Thì mình phải.
Tùy từng tình huống.
Tùy từng môi trường công việc thì mình phải lựa chọn.
Một cái bộ trang phục phù hợp.
Nhưng mà đối với tôi thì tôi vẫn thích nhất.
Là trang phục áo dài.
Áo dài của Việt Nam, bởi vì là.
Nói gì thì nói.
Nó cũng là một cái bộ trang phục.
Rất là đặc biệt.
Chỉ có Việt Nam mới có một cái bộ trang phục.
Đẹp như thế.
Mà nó tôn vinh được những cái nét đẹp nhất.
Của người phụ nữ.
Và có thể nói là nó cũng giấu đi được vô số.
Những cái khiếm khuyết của những người mà.
Có thể nói là.
Chưa đẹp, ví dụ như vậy.
Trong bộ áo dài thì trông người phụ nữ nó khác hẳn.
Rất nhiều các cái hoạt động.
Khi đi chiêu đãi hay khi phải.
Tiếp các đoàn ngoại giao.
Thì tôi luôn luôn là.
Mặc áo dài.
Và áo dài phải là áo dài lụa.
Của Việt Nam.
Đấy là cái bộ trang phục mà tôi thích nhất.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của người phát ngôn.
Một lần nữa cũng cảm ơn bà.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn ạ.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Sau đây, xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ của chúng tôi.
Ngày hôm nay.
Trước khi đến với Việt Nam.
Chị Janessi Maglaya.
Đã có 10 năm sinh sống.
Và làm việc tại Thái Lan.
Sinh ra và lớn lên tại Philippines.
Là một người dân Philippines.
Nhưng chị Janessi.
Luôn mong muốn được tìm kiếm.
Và khám phá những điều mới lạ.
Tại các quốc gia khác nhau.
Đến với Việt Nam sinh sống và làm việc.
Không nằm trong kế hoạch của chị.
Bởi ban đầu.
Việt Nam chỉ như một điểm đến.
Trong hành trình du lịch các nước châu Á.
Thế nhưng như một cái duyên.
Chị quyết định chuyển tới sinh sống.
Và trở thành giáo viên tiếng Anh tại Việt Nam.
Cũng đã được hơn 5 năm.
Chị cũng không rõ từ bao giờ.
Chị lại trở nên gắn bó với môi trường này.
Với những đồng nghiệp.
Những lớp học.
Và cả những học sinh.
Chị đang giảng dạy.
Có lẽ là một trong số những người bạn quốc tế đặc biệt.
Mà chúng tôi may mắn được gặp.
Đặc biệt là bởi.
Dẫu 5 năm chưa phải là một quãng thời gian dài sinh sống tại Việt Nam.
Nhưng chị lại có một tình yêu rất lớn.
Với những chiếc áo dài Việt Nam.
Và cũng chính vì tình yêu với những tà áo dài thiết tha ấy.
Mà chị đã không chỉ tìm kiếm những chiếc áo dài đặc sắc.
Với các họa tiết truyền thống của Việt Nam.
Để giới thiệu tới những người bạn Philippines tại quê nhà.
Mà còn dành thời gian để tự.

Nhằm giới thiệu một nét đẹp truyền thống.
Của người phụ nữ Việt Nam.
Tới những người bạn quốc tế khác.
Chị bảo trong tương lai.
Chị muốn được mặc những chiếc áo dài đặc sắc.
Do chính tay chị tự thiết kế.
Cùng với những chiếc nón của Việt Nam.
Với tông màu.
Với những background độc đáo.
Dành riêng cho áo dài Việt Nam.
The Ao Dai dress design is just so unique from the.
Dresses in the world. Each.
Country I know has their own.
National dress. But the Vietnamese.
Áo dài is unique in its own way. And so I do love it.
Anything that is unique is.
Something that I would love. I know that it's been worn.
In the 18th century by the lords of the
Nguyen Dynasty. And it's a
Magnificent dress.
I think I.
áo này được dùng trong năm mười tám thế giới
Vietnam so much and I want to do something for.
Ngoài việc ấp ủ nhiều dự định, nhiều kế hoạch dành cho Việt Nam như thiết kế áo dài, thiết kế và viết sách ảnh giới thiệu về văn hóa Việt Nam bằng tiếng Anh cho thiếu nhi.
Vào những lúc rảnh rỗi, chị Janessi Maglaya cũng tham gia các lớp học yoga hay thưởng thức những nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Với chị, sống hòa mình như một người dân bản địa là cách để gia đình, bạn bè chị có thể yên tâm về cuộc sống của một người con xa xứ như chị.